Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh thành khu vực Bắc Bộ trong những ngày tới sẽ tăng rất nhanh.
Nắng nóng diện rộng sẽ xuất hiện.
Từ ngày mai, nhiệt độ các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tăng lên ở ngưỡng 23 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Do nền nhiệt cao cùng với độ ẩm thấp nên cần đề phòng khả năng xảy ra cháy nổ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới nền nhiệt cũng tăng nhanh.
Cao nhất ngày giao động trong khoảng 33 ba mươi sáu độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp khiến cho nguy cơ xảy ra cháy nổ và cháy rừng cũng tăng cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ở Trung Bộ, từ trưa chiều nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ xuất hiện nắng nóng và nắng nóng gay gắt, với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn và nhiệt độ còn tăng hơn nữa từ ngày mai trở đi.
Có thể sẽ lên đến ngưỡng.
Độ và có nơi trên 38 độ.
Ngoài các nguy cơ về cháy nổ và hỏa hoạn do nắng nóng, quý vị cần lưu ý tình trạng mất nước kiệt sức.
Đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên từ hôm nay cũng có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng 26 ba mươi tám độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mưa rông xuất hiện cục bộ.
Và thời điểm chiều tối, nhiệt độ thấp hơn.
Trong ngưỡng 24 ba mươi bốn độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa và nắng nhiều.
Tại đây mức nhiệt về đêm và sáng trong khoảng 20 hai mươi ba độ.
Và nền nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi trên 35 độ, đạt mức nắng nóng.
Nắng nóng tại Nam Bộ sẽ còn tiếp tục duy trì và có khả năng mở rộng.
Sang khu vực Tây Nam Bộ trong những ngày tiếp theo.
Chính vì vậy, nhiệt độ cao nhất ban ngày tại khu vực Nam Bộ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.